Thưa quý vị, trong thời gian qua thì rất nhiều thảm tập yoga có xuất xứ từ Trung Quốc.
Có chứa chất độc hại đang khiến cho người tiêu dùng vô cùng hoang mang.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên Nhịp sống 24/7.
Tại các cửa hàng bán thảm tập yoga trên đường Huyền Trân Công Chúa, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là những tấm thảm tập yoga được bày bán tại đường Huyền Trân Công Chúa, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi có thông tin công bố thảm tập yoga sản xuất tại Trung Quốc có chứa độc chất SCCP.
Bị cảnh báo là nguy hiểm, ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Số khách hàng đến mua thảm tập yoga giá rẻ có nguồn gốc từ Trung Quốc đã giảm hẳn.
Các chủ cửa hàng cho biết người tiêu dùng hiện đang rất cảnh giác.
Tìm hiểu kỹ nguồn gốc xuất xứ trước khi mua.
Và chọn những sản phẩm an toàn, chất lượng của những thương hiệu uy tín.
Trong đó chủ yếu là tập trung vào những mặt hàng của Đài Loan, Mỹ và Thái Lan.